Phát hiện một đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy liên tỉnh xuyên quốc gia.
Công an thành phố Lào Cai đã phối hợp đấu tranh triệt phá thành công.
Ba đối tượng đã bị bắt giữ gồm Dương Thành Nam, Đinh Văn Hưng cùng chú tỉnh Thái Nguyên, Lý Xuân Hòa chú tỉnh Lào Cai.
Hơn 900 g ketamin, 37 viên ma túy hồng phiến, hơn 330 triệu đồng cùng nhiều vật chứng có liên quan đã bị thu giữ.